Sở Công Thương tp Hcm khẳng định là thành phố đảm bảo cung ứng nguồn hàng hóa dồi dào.
Với giá cả ổn định cho người dân tại thành phố.
Qua đó thì kêu gọi mọi người không nên hoang mang tích trữ hàng.
Và dẫn đến những tác động tiêu cực đến thị trường, bản thân và cả gia đình.
Theo các doanh nghiệp thực phẩm, thì các mặt hàng thực phẩm tươi sống.
Đều được chuẩn bị tương đương với số lượng của Tết Nguyên Đáng.
Các thực phẩm khô, thực phẩm chế biến, đồ đông lạnh, sản lượng tăng lên 30% đến 100%.
Các nhà máy hoạt động không những tối đa công suất mà còn tăng 3 ca một ngày.
Nhiều doanh nghiệp đã có lượng hàng lớn trong kho để xuất khẩu.
Nhưng đã ưu tiên cho thị trường nội địa khi nhu cầu người dân đang tăng cao.
Hệ thống các siêu thị lớn cũng đã chuẩn bị lượng hàng dồi dào.
Ít nhất trong 3 tháng, sản lượng tăng từ 20 đến 30.
Các nhà bán lẻ đã liên kết với các nhà cung ứng.
Không để tình trạng khang hiếm hay thiếu hụt hàng hóa như lo ngại của người tiêu dùng.
Đặc biệt, tất cả các doanh nghiệp đều thống nhất không tăng giá bán các nhu yếu phẩm.
Thậm chí còn giảm giá để kích cầu, đặc biệt với nhóm hàng bình ổn.
Hiện nay tp hcm đã xảy ra tình trạng đầu cơ tích trữ hàng hóa để trục lợi.
Từ tâm lý hoang mang của người dân.
Vì thế, Sở Công Thương đã có kế hoạch ứng phó với tình huống xấu nhất của dịch bệnh.
Không chỉ cung ứng hàng hóa cho tp hcm mà còn nhiều địa phương trên cả nước.